Tòa Nhân dân tp Hà Nội vừa có thông báo kháng cáo trong vụ án Việt Á.
Theo thông báo, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cùng 11 bị cáo liên quan đến vụ án Việt Á đã có đơn kháng cáo.
Trong đó, cựu Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long và bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, viết tắt là Công ty Việt Á, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, kháng cáo đề nghị xem xét, đánh giá lại bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo.
Liên quan đến vụ án này, công ty Việt Á cũng kháng cáo đề nghị không tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Số tiền được xác định là hưởng lợi bất chính từ việc bán kit xét nghiệm COVID-19 cho các tổ chức cá nhân không bị xem xét khởi tố trong vụ án.
Công ty Việt Á cũng đề nghị các tổ chức mua kit test xét nghiệm của doanh nghiệp này mà không qua thủ tục đấu thầu.
Phải thanh toán tiền cho công ty Việt Á như hợp đồng đã ký kết.
Ngoài ra, công ty Việt Á còn kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm hủy bỏ các biện pháp phong tỏa, hạn chế giao dịch đối với các tài khoản ngân hàng của doanh nghiệp này.
Và các doanh nghiệp trong hệ thống của công ty Việt Á không liên quan đến vụ án.
Một số cá nhân có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan cũng kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét về phần tài sản liên quan.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 1 năm 2024, Hội đồng xét xử sơ thẩm.
Tòa nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long nhận mức án 18 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Quốc Việt bị tuyên phạt 29 năm tù về hai tội đưa hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ, tỉnh Quảng Bình.
Các lực lượng chức năng đã bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm qua 20 tháng 2, tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ thuộc thôn Hà Thôn.
Xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Trương Văn Nguyên.
Sinh năm 1984, trú tại xã Hiển Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 11.012 viên ma túy tổng hợp. Lực lượng phối hợp đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho đơn vị chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Sử dụng các trang mạng xã hội Facebook để quảng cáo về khả năng thi công xây dựng nhà gỗ.
Đinh Văn Cường, chú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã lừa đảo nhiều người với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận dùng mạng xã hội Facebook có tài khoản.
Là nhà gỗ Bảo Lâm và nét đẹp cổ truyền, chạy quảng cáo có khả năng thi công xây dựng nhà gỗ các loại.
Sau đó yêu cầu các chủ đầu tư có nhu cầu làm nhà gỗ chuyển tiền đặt cọc.
Khi các bị hại tin tưởng chuyển tiền thì Cường hủy kết bạn, chặn toàn bộ liên lạc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn trên, từ đầu năm 2023 đến nay, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của nhiều bị hại ở các tỉnh thành phố trên cả nước với số tiền 2,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tàng trữ, sử dụng trái phép chất phóng xạ dưới hình thức là bôi vào các con vị trong trò sóc đĩa.
Phục vụ cho việc đánh bạc bịp.
Đối tượng Đinh Trọng Thủy, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố, bắt tạm giam về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất phóng xạ.
Thủy khai nhận lên mạng xã hội Facebook liên hệ với một tài khoản bán các thiết bị đánh bạc.
Đối tượng đã mua chất iốt và ba thiết bị cảm biến chất phóng xạ đi kèm.
Sau đó bôi chất iốt lên một mặt của 12 con vị tương ứng với ba bộ vị dùng cho trò sóc đĩa.
Rồi tìm mua các lá chỉ để bọc các bộ vị nhằm giảm bức xạ trước khi bán cho khách hàng.
Đến tháng 9 năm 2023, Thủy đã bán được 3 bộ vị cho ba khách hàng với giá là 2 triệu đồng một bộ.
Ngày 19 tháng 12, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 94 con vị và một số đồ vật khác.
nghi chứa chất phóng xạ.
Tại nơi ở của đối tượng.
Mỗi dịp đầu xuân năm mới thì rất nhiều trò cờ bạc đỏ đen lại nở rộ với đủ loại hình.
Từ trò chơi truyền thống trá hình cờ bạc tại các lễ hội cho đến cờ bạc trực tuyến trên mạng xã hội.
Cờ bạc dù bất kỳ hình thức nào cũng là vi phạm pháp luật và phải trả cái giá rất đắt.
Cùng với đó là rất nhiều hệ lụy cho chính người chơi, gia đình và xã hội.
Khương Đình Linh, 38 tuổi, trú tại.
Xã Nghi Liên, thành phố Vinh là thủ phạm đã gây ra vụ cướp ngân hàng tại phòng giao dịch phường Thu Thủy, thị xã Cửa Lò.
Vụ cướp xảy ra ngay trước Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Chỉ sau 2 ngày lẩn trốn, Linh đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận chỉ vì bản thân tham gia đánh bạc qua mạng dẫn đến thua lỗ nợ nần.
Nên đã mang theo dao đi cướp ngân hàng.
Cô gái này tuổi đời còn rất trẻ nhưng cũng đã lún sâu vào cờ bạc trên mạng và thua lỗ gần 2 tỷ đồng.
Để có tiền trả nợ, cô đã lập bẫy lừa đảo trên mạng để chiếm đoạt số tiền hơn 800 triệu đồng.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều những hệ lụy phát sinh từ tệ nạn cờ bạc.
Người dân thì thường là sẽ thua, dẫn đến tiềm ẩn những cái vấn đề rất là phức tạp về trật tự, như là khi mà người ta thua thì người ta tìm cách để có tiền để tham gia chơi tiếp, rồi như vi phạm các quy định pháp luật như là trộm cắp, như là lừa đảo, và thậm chí là có những cái án mạng rất nghiêm trọng xảy ra.
Theo Bộ Công an, trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, công an các đơn vị địa phương đã khởi tố 507 vụ với 820 bị can.
Và bắt 358 vụ, 1.252 đối tượng đánh bạc.
Thức là sóc đĩa, tôi là người thu phí và thu phí mỗi.
Một người là từ 1 đến 200 tùy theo người, người ta có thể có nhiều tiền thì 200 mà.
Người ta có thể có một vài trăm người ta vào, người ta thả cái một hai cái người ta đi về thu 100 rồi.
Em là người để cho những người người ta vay tiền đến có nhu cầu vay tiền ạ.
Để đánh bạc.
Và chuẩn bị quân cán bát đĩa để cho các con bạc chơi ạ.
Do nhu cầu khách vay nên tôi cho vay và tôi cắt lãi là 10 triệu là 500 nghìn.
Thời điểm hiện nay, người dân cả nước đang trong không khí diễn ra các lễ hội xuân đầu năm.
Đây là thời điểm rất nhiều loại hình cờ bạc núp bóng trò chơi phát sinh.
Ngoài ra, cờ bạc online hiện nay cũng đang nở rộ.
Người chơi chỉ cần sử dụng thiết bị di động là có thể tham gia, để rồi rơi vào tình trạng khuynh gia bại sản vì cơ bạc.
Có rất nhiều trường hợp là khi bị bắt giữ thì mới nhận thức là đây là đánh bạc.
Thậm chí là có rất nhiều người.
Bị nhầm lẫn giữa các hình thức đầu tư, đầu tư tài chính và đánh bạc trái phép.
Ví dụ như là đầu tư vào các cái hoạt động tài chính trên không gian mạng.
Nhưng mà cái tính chất đầu tư đó mang tính rủi ro được thua vì tiền bằng tiền thông qua cái tỷ giá đồng ngoại tệ hoặc là thông qua cái dự đoán cái kết quả.
Thì nhiều người nghĩ đơn giản, đơn thuần là đây là đầu tư, nhưng thực tế những hành vi mà sát phạt có mục đích là ăn thua bằng tiền thì đều là hành vi đánh bạc trái phép.
Chứ không phải đầu tư.
Rất đau đớn là nhiều người vay mượn, thậm chí thế chấp, bán nhà bán cửa, lấy tiền vào để thực hiện các hoạt động tưởng là đầu tư nhưng thực tế đó là đánh bạc trái phép.
Mỗi người dân cần tỉnh táo, nâng cao nhận thức về những loại hình cờ bạc trá hình biến tướng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân khi du xuân tham gia các lễ hội truyền thống tuyệt đối tránh xa, không tham gia các hoạt động đánh bạc.
Khi phát hiện hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc ở khu dân cư, khu du lịch tâm linh, địa điểm vui chơi công cộng, người dân có thể liên hệ với công an sở tại để cung cấp thông tin, góp phần bài trừ tệ nạn này.
Sáng nay tại km 1028+200 quốc lộ 1A thuộc xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an tỉnh Bình Định bắt đối tượng truy nã là Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc doanh nghiệp.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đang trốn trên xe khách.
Đối tượng là Nguyễn Đức Tuân, 50 tuổi, ở quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, đang đi trên xe khách của nhà xe Hải Hoàng Gia từ Nghệ An vào Nam.
Lực lượng cảnh sát giao thông qua kiểm tra xe phát hiện và bắt giữ Nguyễn Đức Tuân. Được biết, Nguyễn Đức Tuân là chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty đầu tư bất động sản Thăng Long Land.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Đức Tuân ký kết hợp đồng mua bán đất nền phục vụ dự án cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với một cá nhân khác, sau đó chiếm đoạt tiền.
Hiện phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định đang tiến hành di lý Nguyễn Đức Tuân về Bình Định để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tp Hà Nội cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Xuân đã ra quyết định khởi tố vụ án trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 1 tại quận Thanh Xuân và vụ án giết người cướp tài sản xảy ra ngày 16 tháng 2 tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vào ngày 19 tháng 2, Công an quận Thanh Xuân đã bắt giữ được đối tượng Hoàng Minh Hào, sinh năm 2004, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi sát hại thiếu nữ sinh năm 2003, quê Thanh Hóa, trú tại quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Cơ quan điều tra xác định ngày 22 tháng 1, sau khi trộm cắp một xe máy ở quận Thanh Xuân, Hào đã đem cầm cố lấy 10 triệu đồng.
Sau đó đối tượng lên mạng xã hội tìm nhà trọ. Chiều ngày 16 tháng 2, Hào hẹn gặp nạn nhân tại ngõ 79 Cầu Giấy, Hà Nội để xem phòng trọ.
Thấy nạn nhân đi một mình nên Hào nảy sinh ý định cướp tài sản và đã dùng tay bóp cổ nạn nhân rồi giấu xác vào ngăn tủ bếp.
Đối tượng sau đó đã lấy đi một xe máy, hai điện thoại của nạn nhân rời khỏi hiện trường.
Đến ngày 19 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện bắt giữ Hào tại phường Minh Khai, quận Bắc Tử Liêm.
Thông tin mới nhất về vụ giám đốc phòng giao dịch ngân hàng Hà Hải Đăng, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp tục khởi tố bắt tạm giam thêm 3 đối tượng.
Từ năm 2019 đến năm 2022, ngoài công việc chính là giám đốc phòng giao dịch của Ngân hàng An Bình tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Hà Hải Đăng còn kinh doanh thêm bất động sản. Để có tiền đầu tư, Đăng đã vay mượn tiền của nhiều bị hại. Tổng số tiền Đăng chiếm đoạt của các bị hại lên đến 14 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, ngày 20 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam thêm 3 bị can.
Gồm Nguyễn Văn Dũng, chú huyện Duy Xuyên, Nguyễn Thị Hiền, chú huyện Thăng Bình và Nguyễn Thiên Ân, chú thành phố Đà Nẵng, đều là nhân viên phòng giao dịch Nam Phước.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình về hành vi giả mạo trong công tác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Nam phê chuẩn và cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam đã tống đạt.
Sử dụng mạng xã hội để quảng cáo về khả năng thi công xây dựng nhà gỗ, Đinh Văn Cường, chú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã lừa đảo nhiều người, chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị công an huyện Lý Nhân bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận sử dụng Facebook có tài khoản là nhà gỗ Bảo Lâm và nét đẹp cổ truyền.
Chạy quảng cáo có khả năng thi công xây dựng nhà gỗ các loại, sau đó yêu cầu các chủ đầu tư có nhu cầu làm nhà gỗ chuyển tiền đặt cọc.
Các bị hại tin tưởng chuyển tiền thì Cường hủy kết bạn, chặn toàn bộ liên lạc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn trên, từ đầu năm 2023 đến nay, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại ở các tỉnh, thành phố trên cả nước với số tiền là 2,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Quân tấn công tội phạm tín dụng đen trên địa bàn Công an thành phố Hồ Chí Minh, trong đó chủ công là phòng cảnh sát hình sự, đã thực hiện nhiều biện pháp để đấu tranh với hoạt động cho vay lãi nặng và các loại hình cho vay biến tướng.
Các đơn vị nghiệp vụ trong thực hiện cao điểm đã phát hiện xử lý 263 vụ, 404 đối tượng, trong đó đã khởi tố 115 vụ, 262 bị can.
Xử lý hành chính 31 vụ 36 đối tượng, làm rõ 103 vụ liên quan đến tín dụng đen, triệt xóa 27 ứng dụng công nghệ cho vay.
Trong tháng 5 năm 2023, Công an quận 10 đã khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit, công ty trách nhiệm hữu hạn FinCap VN và công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solutions về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.

Liên quan đến tội phạm tín dụng đen, đơn vị đã lập hơn 10 chuyên án đấu tranh, triệt phá 12 băng nhóm, 28 đối tượng hoạt động liên quan đến tín dụng đen, có sử dụng vũ khí và dùng nhiều thủ đoạn như tạt sơn chất bẩn để bắt người vay trả nợ.

công an quận mười đã khởi tố vụ án khởi tố chín bị can là giám đốc trưởng phòng trưởng nhóm thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng fincap vn